Một đường dây sản xuất mua bán giấy khám sức khỏe giả tại Hà Nội vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng liên quan.
Cơ quan công an đã bắt 4 đối tượng liên quan là Nguyễn Văn Chuyên, Phạm Văn Đức, đều 24 tuổi.
Cùng chú tại Nam Định, Bùi Thanh Tùng, 28 tuổi, trú tại Ninh Bình và Lê Thanh Hải, 25 tuổi, trú tại Hà Nội.
Trong đó Chuyên là đối tượng làm giả giấy khám sức khỏe của Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Với mỗi giấy khám sức khỏe khổ A4, y bán với giá 15.000 đồng, khổ A3 với giá 30.000 đồng.
Nếu có ráp lại ảnh thì thu thêm 60.000 đồng.
Đức, Tùng, Hải là các đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả của Chuyên.
Các đối tượng bán lại cho khách hàng với giá từ 70 đến 150 nghìn đồng một tờ.
Về quy trình, chuyên đặt mua phôi dấu của các đối tượng qua mạng.
Tất cả các loại giấy tờ khám sức khỏe chuyên làm hoàn thiện đều có đầy đủ thông tin.
Phần khám, chữ ký bác sĩ khám, kết luận đủ sức khỏe.
Và chữ ký phần người kết luận là bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Cúc.
Đóng dấu xác nhận của công ty cổ phần Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Trong đó chữ ký của bác sĩ là do chuyên ký nhái.
Chỉ tính từ tháng 2 năm 2018 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã bán được hơn 3.000 giấy khám sức khỏe.
Giấy ra viện các loại chưa bán cho khách hàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã khởi tố bị can 4 đối tượng.
Về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.